Nhằm góp phần vơi đi những đau thương và mất mát của nhân dân trong đại dịch Covid-19.
Đội K90 của Cục Chính trị Quân khu 9 đã phối hợp cùng với Quân khu 7.
Tiếp nhận 115 bộ tro cốt người dân đồng bằng sông Cửu Long tử vong do dịch bệnh Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đội K90 đã chia làm nhiều đoàn và tiến hành bàn giao số tro cốt về với gia đình.
Sau khi tổ chức buổi lễ dân hương trang trọng, đội K90 đã bàn giao tro cốt.
Cho Bộ Chỉ huy quân sự các tỉnh thành trong vùng.
Tro cốt được ban chỉ huy quân sự các địa phương đón nhận và bàn giao về gia đình.
Trong tổng số 115 bộ tro cốt tiếp nhận lần này, có 6 bộ chưa xác nhận được địa chỉ người thân.
Số này sẽ được lực lượng rà soát hoặc đưa vào chùa để lo nhang khói.
Đây là việc làm thể hiện đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Góp phần vơi đi những nỗi đau thương mất mát của nhân dân.
Hoàn thành tâm nguyện của thân nhân các gia đình có người tử vong do dịch bệnh covid mười chín.